Mưa lũ tại nhiều khu vực tại miền Trung đã qua đi, tuy nhiên những hậu quả mà thiên tai lũ lụt để lại cho bà con nơi đây là quá lớn.
Từ điều kiện sinh hoạt hàng ngày, công việc lao động sản xuất đến sức khỏe của người dân đều bị ảnh hưởng nghiêm trọng nặng nề.
Nhằm đồng hành cùng bà con trong công tác kiểm soát bệnh tật và chăm sóc sức khỏe sau mưa lũ.
Trong hai ngày mùng 8 và ngày mùng 9 tháng 12, Bệnh viện Tim Hà Nội đã thực hiện chương trình thăm khám.
Cấp phát thuốc cho đối tượng gia đình chính sách tại tỉnh Hà Tĩnh.
Đoàn công tác đã khám bệnh, cấp thuốc miễn phí và tặng quà cho 500 đối tượng chính sách xã Kỳ Lợi, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Với tổng số tiền trị giá là 200 triệu đồng.
Hàng năm, Bệnh viện Tim Hà Nội thường xuyên tổ chức các chương trình thiện nguyện khám, chữa bệnh.
Phát thuốc miễn phí cho người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Tri ân những người có công với cách mạng ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Hy vọng thời gian tới, với sự chung tay của cả nước, miền Trung ruột thịt sẽ vượt qua được khó khăn.
Người dân nơi đây sẽ sớm ổn định cuộc sống.